Ubnd tp Hcm vừa kiến nghị lên Thủ tướng về chỉ đạo tạm dừng toàn bộ hoạt động của xe hợp đồng trên 9 chỗ.
Và xe du lịch trên 9 chỗ đi và đến tp Hcm từ ngày 30 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4.
Việc tạm dừng hoạt động này khiến cho công nhân gặp khó khăn trong việc đi lại.
Tuy nhiên, công tác bảo đảm phòng dịch trong đưa đón công nhân cũng là một vấn đề lớn.
Dễ tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, hiện nay việc đưa đón công nhân làm việc tại các cơ sở sản xuất.
Chủ yếu sử dụng xe buýt để đưa đón qua lại các địa phương giáp ranh như Long An, Tiền Giang, Bình Dương.
Việc dừng hoạt động của xe buýt và các xe hợp đồng trên 9 chỗ đã gây nhiều khó khăn cho việc đưa đón công nhân.
Nhất là với những công ty có lượng công nhân đông, cư trú ở các tỉnh giáp ranh.
Do vậy, Ủy ban Nhân dân thành phố báo cáo và kiến nghị Thủ tướng Chính phủ có ý kiến chỉ đạo.
Về vấn đề này nhằm giúp thành phố có cơ sở chỉ đạo thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.